Tin đồn, thông tin chưa được kiểm chứng, trong nhiều trường hợp có tác động rất lớn tới thị trường chứng khoán.
Nơi vốn có độ nhạy cảm thông tin cực cao.
Nhà đầu tư bị ảnh hưởng, doanh nghiệp niêm yết bị ảnh hưởng.
Và trong nhiều trường hợp, cả thị trường bị ảnh hưởng.
Thưa quý vị, mạng xã hội đang trở thành một kênh trao đổi thông tin quan trọng đối với người dân.
Đó cũng là môi trường để những tin đồn được lan truyền với tốc độ chóng mặt.
Tin đồn có thể đúng, cũng có thể sai, nhưng chỉ một số ít tin đồn sai thời gian qua.
Đã mang tới những hậu quả không nhỏ cho người dân, nhà đầu tư, doanh nghiệp, nhất là trên thị trường chứng khoán.
Một trang giấy A4 không rõ nguồn gốc với nội dung thanh tra một số công ty đại chúng.
Trong đó có tập đoàn Hoa Sen HSG được lan truyền trên mạng xã hội.
Khiến nhà đầu tư bán tháo cổ phiếu và giá trị doanh nghiệp thiệt hại.
1.200 tỷ đồng. Hay mới đây nhất,
Một người dùng Facebook đưa tin lãnh đạo một ngân hàng bị cấm xuất cảnh.
Chỉ sau một đêm, giá cổ phiếu ngân hàng đó rung lắc dữ dội và Bộ Công an đã phải chính thức bác bỏ tin đồn.

trong đó có tập đoàn hoa sen hxg được lan truyền trên mạng xã hội thanh tra một số công ty đại chúng
Một phần không nhỏ nhà đầu tư mới, ít kinh nghiệm khiến cho tác hại của tin đồn thất thiệt trở nên nặng nề hơn.
Việc kiểm chứng thông tin thì trong môi trường mạng bây giờ thì phải nói là rất là khó khăn.
Tất nhiên là ngoài cái việc chúng ta xem qua các trang web và nguồn thông tin chính thống.
Thì chúng ta cũng đang phải đối mặt với thực tế rằng là Facebook, Twitter, Telegram và các kênh khác.
Nó cũng mạnh không.

Kiểm chứng thông tin trong môi trường mạng thực tế rất khó khăn, bởi với sự tăng trưởng nhanh của số tài khoản, số hội nhóm mạng xã hội với mục đích tư vấn đầu tư chứng khoán mọc lên, bên cạnh vai trò là kênh tham khảo, những hội nhóm này cũng là mảnh đất màu mỡ cho tin giả lan truyền.
Những cái thông tin thật giả trên thị trường chứng khoán nó đan xen với nhau thì nó dẫn đến những cái mà niềm tin của nhà đầu tư cũng có nhiều cái nó dao động và bất ổn.
Chính vì thế mà có thể nói rằng là qua công tác nắm tình hình thì chúng tôi được xác định là có nhiều đối tượng đã lợi dụng những cái biến động đó để tiến hành tung tin thất thiệt đến thị trường chứng khoán nhằm mục đích để trục lợi. Đấy.
Và những cái hậu quả đã gây ra là tạo cho.
Làm cho các nhà đầu tư, các doanh nghiệp là có những thiệt hại.
Bộ Công an sẽ phối hợp với các cái bộ ngành liên quan để làm sao là chủ động phát hiện rồi đấu tranh rồi là xử lý những cái hành vi tung tin đồn thất thiệt liên quan thị trường chứng khoán và xử lý một cách nghiêm khắc để cảnh cáo những cái đối tượng mà có những cái ý định mà tung tin đồn thất thiệt.
Thưa quý vị, phát hiện và xử lý hành vi tung tin đồn thất thiệt, đó là trách nhiệm của cơ quan công an.
Tuy nhiên, các nhà đầu tư tham gia thị trường chứng khoán cũng cần phải tự nâng cao năng lực đánh giá thông tin, kiểm chứng thông tin và ra quyết định đầu tư dựa trên những thông tin có cơ sở.
Đó là cách để bảo vệ chính mình và cũng là để góp phần tạo ra sự lành mạnh trên thị trường chứng khoán.